Đà Nẵng vừa có văn bản gửi Thủ tướng Chính phủ về việc xem xét chỉ đạo các bộ ngành trung ương.
Liên quan sớm triển khai các thủ tục chuẩn bị đầu tư, xây dựng phương án huy động vốn.
Để thực hiện di rời ga đường sắt Đà Nẵng và các công trình liên quan do việc chậm trễ thực hiện.
Gây khó khăn cho quản lý quy hoạch và gây ách tắc giao thông trong khu vực nội thành, nhất là giờ cao điểm.
Thực hiện kết luận của Thủ tướng Chính phủ tại thông báo số 186 ngày 5 tháng 5 năm 2000.
Liên quan đến việc di rời ga đường sắt Đà Nẵng ra khỏi khu trung tâm thành phố.
Đó là đồng ý về chủ trương giao Bộ Giao thông Vận tải xem xét, xử lý, báo cáo Thủ tướng Chính phủ những vấn đề vượt thẩm quyền.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng đã chỉ đạo các cơ quan chức năng liên quan.
Chủ động nghiên cứu về quản lý quy hoạch, chuẩn bị công tác đền bù giải tỏa tại vị trí ga đường sắt mới.
Cũng như giao nhiệm vụ cho các sở ban ngành tích cực làm việc với ngành đường sắt.